Nhân sự cấp cao ở FLC, trong đó có việc miễn nhiệm và bầu bổ sung thành viên Hội đồng Quản trị, nhiệm kỳ 2021-2026. Theo đó, Hội đồng Quản trị FLC trình Đại.
Cơ quan này đã trao đổi với cơ quan cảnh sát điều tra để tiếp tục xử lý khoản tiền của nhà đầu tư.
Thời gian tới, Thanh tra Ủy ban Chứng khoán Nhà nước sẽ có văn bản trả lời các câu hỏi của đại diện nhà đầu tư.
Ngân hàng Nhà nước vừa cho biết sẽ kiểm soát chặt chẽ mức độ tập trung tín dụng.
Vào lĩnh vực đối với các dự án BOT, BT để hạn chế rủi ro thanh khoản.
Theo Ngân hàng Nhà nước, đến ngày 31 tháng 12 năm 2021.
Dư nợ tín dụng đối với các dự án BOT, BT là
Tỷ đồng, chiếm 1,09% dư nợ tín dụng đối với nền kinh tế.
Tổng nợ xấu đối với các dự án BOT, BT là 7.400 tỷ đồng.
Chiếm tỷ lệ 3,92% nợ xấu toàn hệ thống.
Tỷ lệ nợ xấu trong lĩnh vực này là 6,3.
Đáng chú ý, liên quan đến vấn đề xử lý sở hữu chéo.
Sở hữu của các tổ chức tín dụng đã minh bạch và đại chúng hơn.
Tuy nhiên vẫn còn có khó khăn trong trường hợp cổ đông lớn.
Và người có liên quan của cổ đông lớn cố tình che giấu.
Điều này dẫn đến tổ chức tín dụng có thể bị thao túng.
Chi phối bởi các cổ đông này.
Tiềm ẩn nguy cơ hoạt động của tổ chức tín dụng thiếu minh bạch.
Báo cáo cập nhật của Ngân hàng Nhà nước cho biết.
Ngân hàng Nhà nước cũng khẳng định trong thời gian tới,
Một trong những giải pháp để kiểm soát, xử lý nợ xấu là tăng cường tính minh bạch.
Công khai trong hoạt động của tổ chức tín dụng.
Đặc biệt là hoạt động cấp tín dụng.
Ngăn chặn, xử lý vấn đề lợi ích nhóm, cổ đông.
Nhóm cổ đông lớn chi phối hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Và sẽ cứng rắn xử lý các trường hợp lợi ích nhóm cho vay BOT, BT.
Hiệp hội Bất động sản Thành phố Hồ Chí Minh Horea vừa có văn bản gửi Thủ tướng và Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Về việc cho rằng tình trạng phân lô bán nền tràn lan.
Gây sốt đất ảo thời gian qua xuất phát từ kẽ hở của các quy định về tách thửa đất.
Theo đó, hiện nay các địa phương cho phép tách thửa đối với đất nông nghiệp.
Đất phi nông nghiệp không phải là đất ở, nằm xen kẽ với đất ở.
Hoặc là thửa đất độc lập nằm xen kẽ trong đất đô thị.
Hoặc trong điểm dân cư nông thôn.
Dẫn đến tình trạng bị lợi dụng để kinh doanh bất động sản trái phép.
Phổ biến các lô đất nông nghiệp có diện tích 500 m2 hoặc 1.000 m2 vừa vặn với diện tích của một lô biệt thự.
Nhà vườn và tình trạng đầu nậu, cò đất, doanh nghiệp bất lương lợi dụng phân lô.
Bán nền tràn lan, làm phá vỡ quy hoạch sử dụng đất, quy hoạch xây dựng.
Do vậy, Horea kiến nghị nên giao Ủy ban nhân dân cấp tỉnh căn cứ quy hoạch.
Kế hoạch sử dụng đất, quy hoạch chi tiết xây dựng và điều kiện cụ thể tại địa phương.
Để quy định điều kiện tách thửa, hợp thửa đất ở.
Cũng như quy định diện tích tối thiểu được tách thửa tại nông thôn, đô thị.
Từ giữa năm 2015, Luật Kinh doanh bất động sản quy định môi giới nhà đất.
Phải có chứng chỉ hành nghề.
Với thời hạn 5 năm, đúng ra giữa năm 2021 là cao điểm cấp mới chứng chỉ này.
Do giãn cách xã hội nên thời điểm cấp mới dồn vào quý 2 năm 2022.
Các trung tâm, cơ sở đào tạo môi giới bất động sản đang ghi nhận lượng học viên.
Tăng 10 lần để có thể kịp đáp ứng yêu cầu của cơ quan quản lý.
thực tế này cũng dần cho thấy hiệu quả của các cơ quan quản lý
Các công cụ xử lý, siết chặt cò đất vừa qua.
Bên cạnh yêu cầu môi giới bất động sản phải có chứng chỉ hành nghề.
quy định trong luật vào tháng bảy năm hai nghìn mười năm
Thì Nghị định 16 có hiệu lực trong năm 2022 đang siết lại trật tự của thị trường địa ốc.
Một chế tài đáng chú ý là nêu rõ môi giới bất động sản không có chứng chỉ hành nghề.
Bị phạt 60 triệu đồng. Bên cạnh các hành vi sai phạm khác có mức phạt lên đến hàng trăm triệu đồng.
Cuộc trao đổi mới đây của Hội môi giới bất động sản Việt Nam nhận định.
Lượng giao dịch nhà đất ở những vị trí có dấu hiệu sốt có thể lên đến vài nghìn mỗi tháng.
Tuy nhiên, lượng giao dịch thực tế còn cao hơn bởi vấn nạn cò đất không có chứng chỉ tự hành nghề.
Tiềm ẩn rủi ro cho nhà đầu tư. Giao dịch hàng năm của.
Và xứ phạt khi phát hiện sai phạm của cơ quan chức năng địa phương vẫn cần phải tiếp tục.

Một số địa phương không quan tâm, còn một số địa phương tổ chức cũng chỉ làm cho có.

Kết thúc quý đầu tiên của năm 2022, hệ thống ngân hàng tiếp tục đạt được nhiều kết quả khả quan khi phần lớn các thành viên đều ghi nhận lợi nhuận tăng trưởng, thậm chí là tăng gấp nhiều lần so với cùng kỳ.
Tuy nhiên, đà tăng của nợ xấu lại cao hơn tăng trưởng tín dụng.
Đáng chú ý là theo báo cáo tài chính quý 1 năm 2022 của 27 ngân hàng cho thấy, tổng nợ xấu nội bảng của 27 ngân hàng tăng 10,6% so với đầu năm.
tổng nợ xấu nội bản của hai mươi bảy ngân hàng tăng mười sáu so với đầu năm
Tăng nhanh nhất, tăng 70% so với đầu năm, lên 2.293 tỷ đồng.
Trong đó, nợ xấu chủ yếu gia tăng ở nợ nhóm 4 với mức tăng tới 2,4 lần lên 698 tỷ đồng.
Nợ nhóm 5, tức nợ có khả năng mất vốn cũng tăng 38% lên 1.011 tỷ đồng và chiếm 44% tổng nợ xấu.
Một loạt các ngân hàng khác cũng có nợ xấu tăng mạnh trong kỳ với mức tăng tới 20 đến 30%, bao gồm HD Bank, Sài Gòn Bank, NCB.
Đáng chú ý là thêm một ngân hàng có tỷ lệ.
Nợ xấu vượt ngưỡng 4% là Ngân hàng Thương mại Cổ phần Việt Nam Thương Tín, Vietbank.
Rất nhiều doanh nghiệp họ cũng chưa khôi phục hoàn toàn sản xuất trở lại.
Và nhất là cái bối cảnh là tiêu dùng cũng đã gặp ảnh hưởng rất nhiều và sụt giảm trong cái giai đoạn quý 3, quý 4.
Và đến nay thì cái mức hồi phục nó cũng chưa khôi phục quay trở lại mức hoàn toàn so với giai đoạn trước dịch.
Cái nguyên nhân thứ hai nó đến từ cái vấn đề về tính thanh khoản của thị trường bất động sản.
Rất nhiều cái khoản nợ mà có thể đến từ bất động sản.
Nó chiếm đâu đó khoảng xấp xỉ là khoảng 20% dư nợ của các ngân hàng thương mại.
Mặc dù nợ xấu đang có xu hướng tăng khá mạnh, nhưng theo các chuyên gia, nợ xấu còn có thể xấu hơn.
Bởi đang tiềm ẩn trong nhiều khoản nợ được cơ cấu lại.
Theo các thông tư về hỗ trợ khách hàng chịu ảnh hưởng bởi COVID-19 của Ngân hàng Nhà nước.
Đặc biệt, thông tư 14 năm 2021 của Ngân hàng Nhà nước về cơ cấu lại thời hạn trả nợ.
Miễn, giảm lãi, phí, giữ nguyên nhóm nợ nhằm hỗ trợ khách hàng chịu ảnh hưởng COVID.
Hết hạn vào ngày 30 tháng 6 năm 2022 tới đây.
Nếu không được gia hạn thì khả năng nợ xấu sẽ càng gia tăng.
Cái phần nợ xấu của VMC thì nó đã nằm trong cái kế hoạch của các ngân hàng nhà nước.
Cũng như các bản thân các ngân hàng là sẽ tiến hành trích lập dự phòng trong thời hạn 5 năm.
Thì cái phần này là vẫn đang được tiến hành rất là đúng đúng tiến độ, mình không lo ngại cái vấn đề này.
Thực ra là chúng ta nên đặt câu hỏi trong cái phần nợ tái cơ cấu mà liên quan đến Covid đợt vừa rồi.
Và gần đây thì bên ngân hàng nhà nước họ cũng đưa ra cái ước tính là nếu mà tính cái nợ tái cơ cấu.
Mà liên quan đến Covid á, nó có thể lên đến 7.3% và cái đó là bản thân thị trường cũng đang nhìn nhận vào.
Trong bối cảnh nợ xấu gia tăng, hàng loạt tài sản đảm bảo là bất động sản từ nhà ở, khách sạn, nhà máy, nhà xưởng.
Có giá trị từ vài trăm cho tới cả nghìn tỷ đồng liên tục được các ngân hàng giao bán trong thời gian gần đây.
Nhiều tài sản được thanh lý đến hàng chục lần, giảm giá sâu tới 70.
Nhưng vẫn chưa có người mua.
Những cái tài sản mà thế chấp á, thì ví dụ như liên quan đến bất động sản đồ này kia.
Thì nó tùy thuộc vào cái tính pháp lý của cái đó.
Ví dụ như là có khi những cái bất động sản mà nó mới cái là hình thành tương lai mà đem đi thế chấp đó.
Thì có khi là khi mà bán thì cái điều kiện pháp lý của nó gặp khó khăn.
Cho nên là doanh nghiệp á, ngân hàng họ khó bán.
Đó là cái thứ nhất.
Thứ hai là những cái có một số cái khoản mà tài sản thế chấp chẳng hạn như là máy móc thiết bị.
Cái giá trị sổ sách thì nó lớn.
Mình đem đi thế chấp như vậy.
Nhưng mà khi mình thanh lý thì lại thanh lý theo giá thị trường.
Mà giá thị trường thì không hẳn nó sẽ ngang bằng với giá trị sổ sách.
Các chuyên gia cho rằng để thu hồi nợ nhanh, các ngân hàng cần hạ giá tài sản bất động sản.
So với giá thị trường để các nhà đầu tư, người mua nhà có thể mua tài sản với giá thấp.
Tuy nhiên, quy định hiện nay không cho phép bên bán giảm giá quá sâu trong mỗi lần đấu giá là một rào cản.
Điều này cũng lý giải vì sao các ngân hàng phải tổ chức bán đấu giá nhiều lần để thu hồi các khoản nợ xấu.
Vừa rồi là những thông tin trong chương trình Thành phố hôm nay.
Xin cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Còn bây giờ, Hồng Nhi xin chào và hẹn gặp lại.